Tiếp tục phiên họp toàn thể lần thứ 11 Ủy ban Pháp luật của Quốc hội, sáng nay các thành viên Ủy ban thẩm tra tờ trình của Chính phủ về chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2019, điều chỉnh chương trình xây dựng luật, pháp lệnh năm 2018.
Tại phiên họp, các đại biểu cơ bản tán thành báo cáo thẩm tra tờ trình của Chính phủ, của Ủy ban Pháp luật của Quốc hội về chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2019, điều chỉnh chương trình xây dựng luật pháp lệnh năm 2018.
Tuy nhiên, một số ý kiến cho rằng các dự án luật được đưa vào chương trình xây dựng luật, pháp lệnh phải có đầy đủ hồ sơ theo đúng quy định của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật, đảm bảo chất lượng để khi chính sách ban hành đi vào cuộc sống.
Bởi thực tế hiện nay, khi trình hồ sơ chặt chẽ, kỹ càng nhưng chất lượng không đạt như mong muốn, đặc biệt là các dự án luật trình Quốc hội thông qua trong kỳ họp thứ 5 tới.
Theo chương trình đã được thống nhất, tại kỳ họp thứ 5 sẽ trình Quốc hội thông qua 9 dự án luật, một nghị quyết và cho ý kiến 11 dự án luật.
Tại kỳ họp thứ 6, trình Quốc hội thông qua 15 luật và cho ý kiến 5 dự án luật, bổ sung dự thảo nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về biểu thuế bảo vệ môi trường.
Về dự kiến chương trình năm 2019, Quốc hội sẽ có 12 dự án luật và một dự thảo nghị quyết cho ý kiến vào 10 dự án luật.